Tiếp đại sứ Mozambique Leonardo Pen, Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam sẵn sàng cử các chuyên gia có kinh nghiệm trong lĩnh vực nông nghiệp, giáo dục, y tế để giúp Mozambique phát triển các lĩnh vực quan trọng này.
Thủ tướng nhất trí hai nước cần sớm tổ chức phiên họp Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Mozambique để sớm bàn về các lĩnh vực mà hai bên có thể hợp tác.
Thủ tướng cho biết Mozambique mới phát hiện được mỏ than và khí đốt lớn, vì thế mong muốn chính phủ Mozambique thông tin, tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam có thể cùng hợp tác đầu tư.
Đại sứ Leonardo Pen cảm ơn Việt Nam đã cử nhiều chuyên gia giỏi và giúp Mozambique trong lĩnh vực nông nghiệp, đặc biệt là trồng lúa nước.
Nhờ đó, năng suất lúa ở Mozambique đã tăng từ 2 tấn lên 7 tấn trên một hectare. Mỗi năm Mozambique cũng đã trồng được hai vụ lúa thay vì một vụ như trước.